Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, đợt nắng nóng kéo dài từ tháng 12 năm 2023 đến đầu tháng 5 năm 2024 khiến nhiều nơi ở Bình Phước thiếu nước sạch phục vụ sinh hoạt và tưới tiêu. Tuy nhiên, những ngày gần đây tại Bình Phước xuất hiện nhiều trận mưa giải nhiệt giúp bà con có nước.
Hoạt, ổn định đời sống và sản xuất. Tại xã biên giới Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập trong đợt hạn hán vừa qua, nhiều hộ dân thiếu nước sạch sinh hoạt cũng như phục vụ sản xuất.
Không có nước sạch sinh hoạt, nhiều gia đình phải mua với giá cao, 60.000 đồng một mét khối.
Tuy nhiên, từ đầu tháng 5 đến nay, mưa liên tục đã giúp bà con giải nhiệt sau những ngày nắng nóng gay gắt.
Người dân địa phương cho biết những ngày qua do xuất hiện nhiều trận mưa lớn nên giếng nước của các hộ gia đình ở đây đã có nước trở lại.
Người dân không còn lo thiếu nước sinh hoạt như thời gian qua.
Các hộ gia đình chuẩn bị dụng cụ chứa để chữ nước sinh hoạt và không còn phải đi mua nước như trong mùa hạn.
Từ đầu tháng 5 đến nay, trên địa bàn xuất hiện nhiều cơn mưa lớn và sau khi kiểm tra tại các hộ trong khu dân cư.
Đến nay, hầu hết giếng khoan, giếng đào của người dân bắt đầu có nước trở lại.
Dù nước chưa nhiều, nhưng những trận mưa liên tiếp giúp bà con có nước sinh hoạt, không phải mất chi phí mua nước như trong mùa nắng hạn kéo dài.
Xã Bù Gia Mập, huyện Bù Gia Mập là nơi thiếu nước sinh hoạt nhiều nhất của tỉnh Bình Phước. Ước tính.
Khoảng 600 hộ, những cơn mưa trong tháng 5 đã mang lại niềm vui vỡ òa cho bà con nơi vùng biên đặc biệt khó khăn này.
Trong thời điểm hạn hán vừa qua, chính quyền xã Bù Gia Mập kịp thời phối hợp với Đoàn Kinh tế Quốc phòng 779.
Quân khu 7, Vườn Quốc gia Bù Gia Mập, đồn biên phòng Bù Gia Mập hỗ trợ vận chuyển.
Cung cấp nước sinh hoạt miễn phí cho hàng trăm hộ dân thiếu nước sinh hoạt trên địa bàn.
Các lực lượng vận chuyển mỗi ngày 4 xe bồn, mỗi xe 8 mét khối nước phục vụ bà con.
Các lực lượng vận chuyển nước kể cả thứ Bảy và Chủ nhật cho đến khi người dân có đủ nước sinh hoạt.
Người dân phấn khởi cho biết hiện nay trên địa bàn xuất hiện nhiều cơn mưa nên bà con đã có nước sinh hoạt trở lại.
Các giếng đào, giếng khoan đã có nước nên người dân rất vui.
Chính quyền xã cùng với các đơn vị bộ đội, vườn quốc gia Bù Gia Mập đã đồng hành cùng với người dân.
Cấp nước sinh hoạt miễn phí liên tục tới từng hộ gia đình trong thời điểm hạn hán.
Mùa hạn thiếu nước nên khi được cấp nước miễn phí, bà con nơi đây rất vui và cảm động.
Những giọt nước nghĩa tình giúp cho nhiều hộ vượt qua khó khăn trong sinh hoạt.
Hơn chục ngày qua, người dân nơi đây không còn ảnh hưởng của nắng hạn kéo dài.
Không còn thấy những chuyến xe bồn của các chú bộ đội, thanh niên trực tiếp bơm nước miễn phí về tận nhà.
Cuộc sống người dân trở lại bình thường.
Ngoài thiếu nước sinh hoạt, nắng hạn còn khiến cây trồng héo khô.
Tuy nhiên, từ đầu tháng 5 đến nay, những cơn mưa xuất hiện phần nào cứu sống nhiều diện tích cây trồng cũng như vật nuôi.
Theo lãnh đạo xã Bù Gia Mập Phạm Sĩ Hoàn cho biết, đến nay trên địa bàn xã không còn hộ nào thiếu nước sinh hoạt cũng như phải đi mua nước.
Thời gian qua, các đơn vị đứng chân trên địa bàn cùng phối hợp với xã kịp thời hỗ trợ nước sạch sinh hoạt miễn phí, giúp bà con vượt qua khó khăn trong mùa hạn.
Hiện nay địa phương đã tuyên truyền người dân sử dụng nước sạch, hợp vệ sinh nhằm đảm bảo sức khỏe.
Nắng nóng kéo dài tại Bình Phước bắt đầu từ tháng 12 năm 2023 diễn ra trên diện rộng.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Bình Phước, có thời điểm nắng nóng trên 40 độ C.
Nắng hạn kéo dài tính đến đầu tháng 5 khiến hơn 4.400 hộ dân trên địa bàn tỉnh thiếu nước sinh hoạt.
Thiếu nước sinh hoạt, khoảng 10.492 hectare cây trồng bị ảnh hưởng, giảm năng suất từ 30.
Ngoài ra, nắng hạn không chỉ gây thiếu nước sinh hoạt mà còn thiếu nước sản xuất.
Những cơn mưa vàng liên tục trong nhiều ngày qua trên diện rộng giúp người dân Bình Phước không còn lo thiếu nước, ổn định đời sống sinh hoạt và sản xuất.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, thời tiết khắc nghiệt đã tàn phá nước Mỹ.
Tính đến chiều ngày 27 tháng 5, giông tố kèm lốc xoáy càn quét qua vùng đồng bằng phía Nam và dãy núi Ozark.
Đã khiến cho ít nhất 21 người thiệt mạng trên 4 bang và làm hư hại hàng trăm tòa nhà.
Mỹ xác nhận ít nhất 21 người đã thiệt mạng trong kỳ nghỉ lễ cuối tuần tại nước này.
Bao gồm 8 người ở Arkansas, 7 người ở Texas, 4 người ở Kentucky và 2 người ở.
Theo thống kê của các cơ quan tiểu bang, cơ quan dự báo khí tượng quốc gia cảnh báo giông tố tiếp diễn.
Tại các vùng thuộc New Jersey, New York và Pennsylvania đến tối thứ Hai.
Giới chức dự báo hơn 30 triệu người dân ở Đông Bắc sẽ bị ảnh hưởng khi bão đổ bộ.
Thống đốc bang Kentucky Andy Beshear đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp vào sáng sớm thứ Hai.
Cảnh báo giông tố dữ dội cũng đã được đưa ra cho khu vực Atlanta, bang Georgia và khu vực Tây Nam Carolina.
Thống đốc Beshear chia sẻ.
Trên nền tảng mạng xã hội X vào ngày 27 tháng 5. Đó là một đêm kinh hoàng đối với người dân chúng tôi.
Sau đó ông cho biết trong một cuộc họp báo rằng những cơn bão tàn khốc đã tấn công gần như toàn bộ bang.
Làm hư hại 100 đường cao tốc và đường bộ của tiểu bang.
Thống đốc bang Texas Greg Abbott cho biết trong một cuộc họp báo hôm Chủ nhật rằng ít nhất 7 người đã thiệt mạng.
Bao gồm một trẻ em 2 tuổi và một trẻ em 5 tuổi trong cùng một gia đình và gần 100 người khác bị thương vào tối thứ Bảy.
Khi một cơn lốc xoáy mạnh quét qua các cộng đồng ở Bắc Texas.
Gần biên giới Oklahoma. Theo thống đốc bang Arkansas Sarah Huckabee Sanders.
Ít nhất 8 người đã thiệt mạng tại bang này sau những cơn bão.
Một người dân Arkansas mắc bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính đã tử vong do thiếu oxy thở khi mất điện.
Tổng thống Joe Biden đã gửi lời chia buồn tới gia đình những nạn nhân.
Nhà Trắng cho biết cơ quan quản lý khẩn cấp liên bang đang phối hợp với các đối tác cấp tiểu bang và địa phương.
Để đánh giá thiệt hại và khắc phục theo chỉ đạo của Tổng thống Biden.
Theo ghi nhận của Power Outage US, ảnh hưởng của thời tiết.
Khiến hàng trăm nghìn người dân Mỹ mất điện.
Tính riêng tại bang Kentucky, con số này đã lên đến hơn 160.000 khách hàng.
Mỹ đang chuẩn bị đối phó trước mùa bão Đại Tây Dương năm 2024.
Được các cơ quan khí tượng dự báo là một mùa bão cực dữ dội bắt đầu từ thứ Bảy tuần sau.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng ngày mai, 29 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây ngày nắng, đêm có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 28 đến 38 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, có ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 27 đến 38 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 22 đến 34 độ.
Nam Bộ có mây ngày nắng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 26 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin về thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.